Xin được tiếp tục với một vấn đề khác. Đường tính lộ 762 đoạn đi qua ngã tư Tân Lập.
Thuộc xã Cây Gáo và xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Xuống cấp và hư hỏng trầm trọng trong thời gian dài.
Đã khiến việc đi lại của người dân nơi đây hết sức khó khăn.
Và tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra.
Tuy nhiên tuyến đường này vẫn chưa được nâng cấp sửa chữa.
Nhếch nhác, lầy lội, mặt đường không chỉ bong tróc chằng chịt các ổ voi ổ gà.
Mà còn có cả những hố sâu rộng hàng chục mét vuông.
Nhìn chẳng khác nào những cái ao trên mặt đường.
Đặc biệt mỗi khi trời mưa, những hố sâu này đọng nước hết mặt đường.
Khiến nhiều tài xế xe ô tô lưu thông qua đây rất khó quan sát, lưu thông ị ạch.
Riêng với người điều khiển xe Honda, không còn cách nào khác buộc phải đi lên vỉa hè để lưu thông.
Và không ít người dân bị ngã xe khi đi qua con đường này. Cái đường này là bị hư nặng lắm rồi, cả năm nay rồi. Thì những người dân đi lại thông thương đây.
Hầu như ngày nào cũng có người lật xe và té. Thì tôi người dân đây cũng đề nghị coi như là các cơ quan chức năng về quản lý cầu đường nên quan tâm.
Và để sửa chữa con đường người dân đi lại để khỏi xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Mưa nè, mưa mà nó ngập á, mưa mà nó ngập là ngập xe là người ta té.
Nhiều khi có con nít chạy nhỏ nó rất là nguy hiểm nha.
Việc mặt đường hư hỏng động nước kéo dài cũng ảnh hưởng đến việc buôn bán kinh doanh.
Của một số hộ dân hai bên tuyến đường này.
Nhiều hộ đã phải đóng cửa vì buôn bán ế ẩm, khách không thể ghé mua hàng.
Do đi lại khó khăn.
Nếu để cái đường này là bọn em mặt bằng ở đây mà con em bán cơm nó phải lên ngã tư.
Nó thuê mặt bằng ngã tư nó bán, nó không ai tới nó mua, bán nó mua ấy ẩm lắm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Cây Gáo, tuyến đường 762 do tỉnh quản lý.
Thời gian qua, tuyến đường này đã xuất hiện nhiều đoạn xuống cấp trầm trọng.
Gây rất nhiều khó khăn đi lại cho người dân địa phương.
Đặc biệt đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông do mặt đường xuống cấp.
Ý kiến của cử tri Thanh Bình Cây Gáo đã ý kiến rất là nhiều.
Ý kiến hội đồng dân xã và ý kiến hội đồng dân huyện và mới đây nhất là tiếp xúc cử tri.
Giữa Hội đồng nhân dân huyện và Hội đồng tỉnh thì Ủy ban nhân dân xã cũng có cái ý kiến kiến nghị.
Nên Ủy ban nhân tỉnh là cần nhanh chóng tiến độ khảo sát để mà làm nhanh con đường có thể.
Cho người dân địa phương, tại vì người dân địa phương cũng đã phản ánh rất là nhiều về vấn đề này.
Đoạn đường này ngày càng xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân nơi đây rất mong chính quyền địa phương và đơn vị quản lý tuyến đường.
Sớm có biện pháp sửa chữa nâng cấp đoạn đường này để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.